Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng.
Tham gia vụ đánh nhau trước quán bar khiến một người tử vong để điều tra về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Hai đối tượng là Trần Nam Giang, chú huyện Cư Mờ Ga và Trần Văn Hiệp, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Nạn nhân trong vụ án này là Hoàng Ngọc Trung, chú tại huyện Krong Anna.
Trước đó vào đêm ngày 10 tháng 6 tại cửa quán bar, Giang và Hiệp đã đánh Trung.
Khiến nạn nhân tử vong do mâu thuẫn. Sau đó cả hai đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với ông Võ Thể, sinh năm 1969, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ninh Hải.
Hiện là Phó trưởng ban dân vận huyện ủy huyện Ninh Hải.
Ông Diệp Minh Xuân, sinh năm 1968, hiện đang là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam.
Ông Trần Anh Tuấn.
Sinh năm 1983, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường, Phó trưởng phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Ninh Hải.
Và ông Trương Trọng Duy, sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Ninh Hải.
Hiện đang là chủ tịch Hội Nông dân huyện để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ năm 2015 đến năm 2019, ông Trần Anh Tuấn và ông Trương Trọng Duy.
Tham mưu cho ông Võ Thể khi ấy là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ninh Hải.
Ký ban hành các quyết định cho 7 trường hợp thuê hơn 9.000 m2 đất trái quy định trên địa bàn huyện Ninh Hải.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Riêng ông Diệp Minh Xuân với chức vụ là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thuận Nam.
Từ năm 2015 đến năm 2020 đã cho 37 trường hợp thuê hơn 11.000 m2 đất phi nông nghiệp.
Khu vực cảng Cà Ná mở rộng sai quy định, không thông qua đấu giá, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 177 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng cùng chú xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình.
Theo hồ sơ, ba đối tượng Nguyễn Kim Thịnh, Đồng Văn Phương, Đào Gia Thiết chuyên cho vay lãi nặng.
Trong đó Thịnh là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các đối tượng cho vay tiền với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với một trăm linh.
Hàng tháng người vay phải chuyển lãi trực tiếp hoặc là chuyển qua tài khoản ngân hàng các đối tượng cung cấp.
Đến kỳ hạn, nếu người vay chậm chuyển tiền lãi và gốc, các đối tượng sẽ gọi điện nhắn tin đe dọa.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm 2018 cho đến tháng 6 năm 2022.
Các đối tượng đã cho 15 người vay lãi nặng, tổng số tiền thu lợi bất chính là gần 260 triệu đồng.
Còn tại Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Giam Nguyễn Tân Thành sinh năm 1984, trú tại thôn Ngõ Mưa, xã Quỳnh Hoàng, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đây là đối tượng đã mang theo hung khí nghi là súng để giải cứu bạn gái và bắn trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Sáng ngày 27 tháng 6, sau khi nhận được tin báo về việc một nam thanh niên sử dụng một vật có hình dạng súng ngắn.
Đe dọa người dân sinh sống xung quanh khu vực đường 392B thuộc địa phận thôn Phù Tải 2, xã Thanh Giang, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Để giải cứu bạn gái đang bị đòi nợ. Lực lượng công an đã tiến hành xác minh vụ việc và truy tìm đối tượng nghi vấn.
Một giờ sau khi vào cuộc, các trinh sát phát hiện hai nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn đang điều khiển xe mô tô.
Phát hiện có người theo dõi, hai đối tượng tăng ga bỏ chạy. Đối tượng ngồi sau là Nguyễn Tân Thành đã rút vũ khí bắn hai phát.
Về phía các trinh sát rồi bỏ trốn vào khu vực dân cư. Đối tượng còn lại bị lực lượng công an khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Đến trưa ngày 28 tháng 6, lực lượng công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp với công an thành phố Hưng Yên tiếp cận bắt giữ đối tượng Thành.
Tang vật thu giữ gồm một vật dạng súng ngắn ổ xoay, trong ổ đạn có chứa 4 viên đạn và một hộp giấy tiếp đạn chứa 21 viên đạn các loại.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Công an huyện Phụng Hiệp đã bắt quả tang 10 đối tượng đang cá cược.
Thua bằng tiền các độ gà trực tiếp qua mạng tại một quán cà phê ở ấp Cầu Sáng, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai điện thoại di động đang phát trực tiếp các trận gà.
Trên người các đối tượng và xung quanh, lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ hơn 34 triệu đồng, 9 điện thoại di động, một quyển sổ ghi các con số và 5 xe mô tô.
Cùng thời điểm này, một tổ công tác khác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang và công an huyện Phụng Hiệp bắt quả tang 13 người.
Tại một quán cà phê gần đó, thu giữ nhiều mảnh giấy liên quan đến việc cá cược các cá độ gà qua mạng. Kiểm tra trên người các đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ trên 33 triệu đồng, hơn chục điện thoại và 13 xe mô tô.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành trao trả chiếc điện thoại iPhone cho một du khách người Nhật Bản bị đánh rơi trong quá trình làm việc tại tỉnh Phú Yên.
Trước đó, trong quá trình di chuyển từ thị xã Đông Hòa đến thành phố Tuy Hòa, anh Yamazaki, 36.
Tuổi, du khách người Nhật Bản đã bị rơi mất chiếc điện thoại iPhone 11 nhưng không nhớ chính xác ở đâu.
Vì bận việc nên phải đến 2 ngày sau anh Yamazaki mới đến được cơ quan chức năng để trình báo.
Được sự hỗ trợ truy tìm, Công an thành phố Tuy Hòa và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương phối hợp.
Chỉ chưa đầy một giờ sau đã tìm thấy tài sản và tiến hành trao trả lại cho người bị mất.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành trao trả chiếc điện thoại iPhone cho một du khách người Nhật Bản.
Bị đánh rơi trong quá trình làm việc tại tỉnh Phú Yên.
Trước đó, trong quá trình di chuyển từ thị xã Đông Hòa đến thành phố Tuy Hòa, anh Yamazaki, 36 tuổi, du khách người Nhật Bản.
Đã bị rơi mất chiếc điện thoại iPhone 11 nhưng không nhớ chính xác ở đâu.
Vì bận việc nên phải đến 2 ngày sau anh Yamazaki mới đến được cơ quan chức năng để trình báo.
Được sự hỗ trợ truy tìm, Công an thành phố Tuy Hòa và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương phối hợp.
Chỉ chưa đầy một giờ sau đã tìm thấy tài sản và tiến hành trao trả lại cho người bị mất.
Lãnh đạo cơ quan điều tra Bộ Công an khẳng định thông tin cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Và ông Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Bệnh viện Bạch Mai tự tử là không chính xác.
Đây là thông tin được cung cấp tại họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm của lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Cho biết thông tin cho rằng ông Nguyễn Thanh Long và ông Nguyễn Quang Tuấn tự tử là hoàn toàn không chính xác.
Hiện hai bị can này đang được thực hiện chế độ giam giữ theo đúng quy định của pháp luật.
Tâm lý và tâm trạng của các bị can bình thường.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người xảy ra tại thôn Con Dre.
Xã Đắc Là, thành phố Con Tum khiến hai người thương vong.
Trước đó vào ngày 16 tháng 1.
Năm 2022, A Chuyết cùng một số người bạn ngồi uống rượu.
Do xảy ra mâu thuẫn, A Chuyết đã vào bếp lấy dao đâm A Lắc A Blang nhiều nhát.
Hậu quả A Lắc tử vong, còn A Planh bị thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo A Chuyết tù trung thân về tội giết người.
Thưa quý vị, các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4 khi đưa vào thực tiễn đã và đang phát huy hiệu quả rất cao.
Đó là đơn giản, dễ thực hiện, tiết kiệm thời gian đi lại.
Và tiết kiệm cả chi phí.
Trong đó thì các dịch vụ công do ngành công an cung cấp đã bước đầu tạo được những chuyển biến tích cực và nhận được sự đồng thuận của đông đảo người dân.
Tuy nhiên thì hiện số lượng người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến vẫn còn hạn chế.
Vì vậy, việc thực hiện đồng bộ các giải pháp để người dân được tiếp cận gần hơn với dịch vụ công trực tuyến là yêu cầu đang được đặt ra.
Và điều này thì đang cần phải được triển khai ngay từ cấp cơ sở.
Mới đến nhận việc tại khu công nghiệp.
Vì vậy hôm nay, anh Long tiến hành việc đăng ký thủ tục tạm trú.
Thay vì phải đến cơ quan công an xã, bằng hình thức trực tuyến, anh Long đã hoàn thành việc đăng ký ngay tại nơi làm việc thông qua cổng dịch vụ công.
Khi mình tham gia cái dịch vụ công trực tuyến thì mình thấy là mình sẽ rút ngắn được cái thời gian mình chờ đợi.
Mình có thể set up được cái lịch với lại các cán bộ dịch vụ công.
Sau đó là mình sẽ sắp xếp thời gian.
Để đi làm những công việc của mình.
Và mình sẽ không mất cái thời gian chờ đợi.
Đó là cái mà mình ưng ý nhất.
Từ cổng dịch vụ công, lực lượng công an xã Tiền Phong tiếp nhận hồ sơ.
Trường hợp cần thiết có thể liên hệ lại với công dân để hướng dẫn bổ sung thủ tục nếu có sai sót và hẹn ngày trả kết quả.
Với cách làm này, thời gian qua, lực lượng công an xã Tiền Phong đã tiếp nhận, giải quyết thành công nhiều hồ sơ cư trú trên địa bàn. Để.
Bà con nhân dân nắm được rõ cái lợi ích.
Trong công tác sử dụng dịch vụ công trực tuyến thì công an xã Tiền Phong chúng tôi đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp chặt chẽ với lại các ban ngành đoàn thể, đặc biệt là bên bộ phận văn hóa, đài truyền thanh của xã.
Thường xuyên là tổ chức tuyên truyền, phát thường xuyên trên hệ thống loa truyền thanh của xã và của từng thôn trên địa bàn.
Đặc biệt là rất là thuận tiện cho bà con.
Khi là bà con ngồi ở nhà có thể là giải quyết được các thủ tục hành chính mà không tiết kiệm thời gian.
cũng như chi phí, không phải đi lại đến trực tiếp đến trụ sở công an.
Cùng với công tác triển khai dịch vụ công trực tuyến, lực lượng công an xã Tiền Phong.
Cũng đang nỗ lực tiến hành cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân trên địa bàn.
Đặc biệt, thông qua công tác tuyên truyền để người dân nắm, hiểu rõ được những lợi ích từ tài khoản điện tử.
Trong thực hiện các giao dịch tài chính hay giải quyết các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.

đặc biệt thông qua công tác tuyên truyền để người dân nắm hiểu rõ được những lợi ích từ tài khoản điện tử